Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình vừa có buổi tiếp xúc với cử tri sau kỳ họp thứ 8 tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch và phường Phú Hải, thành phố Đồng Hới.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri kiến nghị một số vấn đề bức xúc nổi cộm hiện nay như công tác phòng chống tham nhũng tuy đã đạt được một số kết quả nhưng vẫn còn hạn chế, tình trạng thất thoát trong đầu tư công vẫn còn diễn ra, thủ tục hành chính trong việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất còn rườm rà, đấu tranh hoạt động cờ bạc, tín dụng đen, cho vay nặng lãi vẫn diễn ra với nhiều hình thức.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình thông tin thêm những chủ trương đường lối của Đảng và chính sách của nhà nước trong việc phòng chống tham nhũng, bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc, bảo đảm trật tự an toàn xã hội nhằm phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị cử tri tăng cường giám sát hoạt động của cấp ủy, chính quyền và từng cán bộ đảng viên trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ chính trị ở địa phương, qua đó góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ ngày càng trong sạch vững mạnh.